Hà Nội đảm bảo nghiêm giãn cách xã hội trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nhằm đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Và thực hiện nghiêm giãn cách xã hội trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trong công văn số 186 vừa ban hành, Thường trực Thành ủy Hà Nội yêu cầu lãnh đạo các cấp.
Các ngành thành phố chỉ đạo các lực lượng thực hiện nghiêm việc kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tổ chức chế độ trực theo dõi, nắm bắt tình hình, giải quyết công việc phát sinh trong dịp nghỉ lễ.
Theo đó, các cấp, các ngành liên tục thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đúng chỉ đạo của Trung ương và thành phố.
Các lực lượng chức năng duy trì công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phòng chống dịch bệnh, cháy nổ, an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Chủ động làm tốt công tác phòng ngừa, kịp thời ngăn chặn, xử lý những tình huống phát sinh.
Không để xảy ra đột biến, bất ngờ, đặc biệt là bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu.
Trọng điểm trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bên cạnh đó, Thường trực Thành ủy Hà Nội yêu cầu các cấp, các ngành tăng cường kiểm tra.
Giám sát nghiêm ngặt việc thực hiện chỉ đạo của Trung ương và thành phố về giãn cách xã hội.
Để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Hà Nội đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội lần thứ ba.
Hiện nay, dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội vẫn có diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm trong cộng đồng vẫn tăng cao, nguy cơ khó lường.
Để không làm lãng phí thời gian giãn cách xã hội đã thực hiện trong thời gian qua.
Đồng thời bảo vệ thành quả phòng chống dịch đã đạt được.
Toàn thành phố cần thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch của trung ương và thành phố.
Đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng chín.
Cũng trong dịp kỷ niệm 76 năm.
Ngày Quốc khánh, mùng 2 tháng 9 năm 1945 đến mùng 2 tháng 9 năm 2021.
Thành phố Hà Nội sẽ tổ chức thăm hỏi, tặng quà tập thể và cá nhân tiêu biểu.
Tại các địa bàn có cơ sở cách mạng, đồng thời tặng quà các đối tượng chính sách.
Người có công.
Sẽ có tổng cộng 3.727 xuất quà với tổng kinh phí là hơn 3,8 tỷ đồng.
Được trao tặng trong dịp này.
Đây là việc làm ý nghĩa đã được thành phố Hà Nội thực hiện từ nhiều năm qua.
Thành phố Hà Nội luôn coi công tác chăm lo.
Cho các gia đình, đối tượng chính sách là nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Thường xuyên là thực hiện đạo lý cao đẹp uống nước nhớ nguồn.
Ăn quả nhớ kẻ trồng cây của dân tộc.
Cụ thể, thành phố sẽ trao xuất quà mức 1 triệu đồng trên một suất.
Tặng người hoạt động cách mạng trước ngày 1 tháng 1 năm 1945.
Lão thành cách mạng, người hoạt động cách mạng từ ngày 1 tháng 1 năm 1900.
Đến ngày khởi nghĩa cách mạng tháng 8 năm 1945, tiền khởi nghĩa.
Người hoạt động cách mạng, hoạt động kháng chiến bị địch.
Bắt tù, đầy, người có công giúp đỡ cách mạng.
Được tặng kỷ niệm trương Tổ quốc ghi công hoặc bằng có công với nước.
Người trong gia đình được tặng kỷ niệm trương Tổ quốc ghi công.
Hoặc bằng có công với nước, nếu người đứng tên trong kỷ niệm chương.
Tổ quốc ghi công hoặc bằng có công với nước đã chết.
Hoặc đại diện vợ, chồng hoặc con được nhận quà.
Cùng với đó, thành phố sẽ tổ chức thăm hỏi, tặng quà tập thể và cá nhân tiêu biểu.
Tại các địa bàn có cơ sở cách mạng là quận Hà Đông và các huyện.
Gia Lâm, Quốc Oai, Trương Mỹ, Phúc Thọ, Đông Anh, Ứng Hòa.
Trong đó, tặng quà mức 11 triệu đồng trên một đơn vị cho 7 cơ sở cách mạng.
Là các đơn vị, tập thể được nhà nước tặng danh hiệu bằng có công với nước.
Hoặc kỷ niệm chương có công giúp đỡ cách mạng trong kháng chiến.
Tặng quà mức 2,5 triệu đồng trên một người cho 14 cá nhân tiêu biểu là người có công.
Thuộc đối tượng được tặng quà nhân dịp kỷ niệm ngày Quốc khánh mùng 2.
Tháng 9 năm 2021.
Ngoài quà tặng của thành phố, các địa phương tùy vào điều kiện và khả năng thực tế.
Có thể có các cơ chế chính sách hỗ trợ, tặng quà cho các gia đình.
Người có công, khó khăn trên địa bàn quản lý.
Theo Công an tp Hà Nội, từ ngày 24 tháng 7 đến nay.
Toàn thành phố đã xử lý hơn 32.418 vụ vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Phạt tiền trên 50,1 tỷ đồng.
Các vi phạm bị xử phạt phổ biến gồm ra ngoài khi không thực sự cần thiết.
Không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Không giữ khoảng cách khi tiếp xúc.
Không thực hiện các quy định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh, dịch vụ tại nơi công cộng.
Để phòng chống dịch COVID-19.